Trước diễn biến nhanh và hết sức nguy hiểm của bão số 16 Tembin, hôm nay Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp khẩn với các địa phương chịu ảnh hưởng để lên kịch bản đối phó với bão.
Cơn bão này đổ bộ vào vùng ít khi có bão, đồng thời lại hội tụ nhiều yếu tố khó lường như gió mạnh, mưa lớn, triều cường, nước biển dâng cao và không khí lạnh.
Vì vậy, nếu công tác chuẩn bị ứng phó không tốt thì thiệt hại do bão gây ra sẽ là khôn lường.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đánh giá, bão số 16 là cơn bão mạnh, di chuyển nhanh và đổ bộ vào thời điểm triều cường dâng cao, nên cấp độ rủi ro thiên tai được đánh giá ở mức cấp 4, nghĩa là chỉ sau cấp 5, cấp thảm họa.
Cơn bão số 16 hoạt động ở giai đoạn cuối mùa và đổ bộ vào khu vực nhiều năm chưa có bão, được so sánh với cơn bão Linda năm 1997, nên sẽ là rất nguy hiểm với các tỉnh khu vực Nam Bộ trong 2 ngày tới.
cơn bão số mười sáu hoạt động ở giai đoạn cuối mùa vào đổ bộ vào thời điểm chiều cường dân cao nên cấp độ rủi ro thiên tai được đánh giá ở mức cấp bốn nghĩa là chỉ sau cấp năm cấp thảm họa
cơn bão số mười sáu hoạt động ở giai đoạn cuối mùa vào đổ bộ vào khu vực nhiều năm chưa có bão được so sánh với cơn bão linda năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy nên sẽ là rất nguy hiểm với các tỉnh khu vực nam bộ trong hai ngày tới
Công tác di dân cũng cần triển khai từ sớm, vì tại khu vực này thiết chế hạ tầng kém, nhiều ngôi nhà cấp 4, mái tôn không thể chịu nổi cơn bão lần này.
Các địa phương cũng cần lưu ý việc sơ tán, thậm chí là cưỡng chế những người dân ở khu vực nuôi trồng thủy sản trên biển vào bờ, tránh thiệt hại về người đáng tiếc như đã từng xảy ra trong cơn bão số.